Vào ngày 13 tháng 7, các cơ quan chức năng của Việt Nam, các cơ quan đại diện Việt Nam tại Úc và hãng hàng không quốc gia Việt Nam đã phối hợp với các cơ quan chức năng Australia đưa 350 công dân Việt Nam từ Úc về nước an toàn.
Hành khách trên các chuyến bay bao gồm trẻ em dưới 18 tuổi, người cao tuổi, phụ nữ mang thai, người ốm đau, lao động hết hạn hợp đồng, không có nơi cư trú, sinh viên không có nơi lưu trú do ký túc xá đóng cửa và các trường hợp đặc biệt khó khăn khác.
Trước tình hình chính phủ Australia hạn chế đi lại và đóng cửa giữa các bang do đại dịch COVID-19, các cơ quan đại diện của Việt Nam đã làm việc với các cơ quan chức năng sở tại để tạo điều kiện thuận lợi cho công dân về nước.
Ngay sau khi hạ cánh xuống sân bay quốc tế Nội Bài, những người tham gia chuyến bay đã được giám sát y tế và cách ly tập trung theo đúng quy định.